Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi gặp mặt các doanh nhân trẻ Việt Nam tiêu biểu top 10 sao vàng đất Việt nhân dịp kỷ niệm 25 năm phong trào doanh nhân trẻ Việt Nam, 15 năm giải thưởng sao vàng đất Việt.
Qua 25 năm hình thành và phát triển, phong trào doanh nhân trẻ Việt Nam đã có những bước trưởng thành lớn.
Các doanh nghiệp hội viên đang tạo việc làm cho trên 3 triệu người.
Tổng doanh thu hàng năm đạt 25 tỷ đô la Mỹ, đóng góp cho các hoạt động xã hội hàng trăm tỷ đồng mỗi năm.
Riêng top 10 sao vàng đất Việt năm nay đã tạo ra doanh thu 239.000 tỷ đồng, lợi nhuận đạt gần 21.000 tỷ đồng, tạo việc làm cho 130.000 người.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội biểu dương và ghi nhận đóng góp của Hội Doanh nhân trẻ Việt Nam trong sự phát triển chung của đất nước.
Hoàn nghênh khao khát của các doanh nhân trẻ trong việc đóng góp phát triển đất nước, nâng tầm vị thế Việt Nam.
Nhấn mạnh rằng, tuy hành lang pháp lý đã có đủ và tạo điều kiện thuận lợi nhất cho cộng đồng doanh nghiệp đầu tư phát triển sản xuất kinh doanh. Nhưng.
Trong quá trình triển khai thực hiện có thể nảy sinh vướng mắc.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn cộng đồng doanh nghiệp có những phản hồi tới các cơ quan chức năng.
Khẳng định lãnh đạo Đảng, Nhà nước luôn muốn lắng nghe những khó khăn, vướng mắc của cộng đồng doanh nghiệp để chỉ đạo tìm hướng tháo gỡ.
Đặc biệt, nếu trong quá trình thực thi pháp luật, nếu phát hiện có những quy định còn bất cập.
Cộng đồng doanh nghiệp có thể góp ý trực tiếp với Quốc hội để đề nghị sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội cũng nhấn mạnh tinh thần thượng tôn pháp luật và đề nghị cộng đồng doanh nghiệp thực hiện đúng quy định của pháp luật.
Hiệp hội Doanh nhân trẻ Việt Nam cần đoàn kết để tạo ra sức mạnh chung và bảo vệ được các thành viên của mình.
Chủ tịch Quốc hội căn dặn cộng đồng doanh nghiệp chủ động nghiên cứu những tác động tích cực mà CPTPP mang lại.
Trang bị kiến thức đầy đủ hơn, rèn luyện bản lĩnh vững vàng để thích ứng với tình hình mới, phát triển mạnh mẽ trước cơ hội và thách thức.